Thời gian qua tại Bắc Giang, hàng loạt các ca mắc mới đang được ghi nhận.
Đặc biệt là chùm ca dương tính với virus SARS-CoV-2 tại huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang tiếp tục tăng.
Trong đó có nhiều công nhân làm việc tại khu công nghiệp.
Điều này đang tiềm ẩn nguy cơ xuất hiện các ổ dịch phức tạp tại các khu công nghiệp.
Thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin Covid của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.